Tỉnh ủy Tuyên Quang đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác xây dựng Đảng, thi hành điều lệ nhiệm kỳ Đại hội 12.
Dự hội nghị có các đồng chí lãnh đạo tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh, Hội đồng nhân dân tỉnh.
Cùng lãnh đạo các sở ban ngành, lãnh đạo các huyện, thành phố.
Nhiệm kỳ 2015-2020, các cấp ủy tỉnh Tuyên Quang đã bám sát 10 nhiệm vụ xây dựng Đảng.
Theo tinh thần nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng.
Và các nghị quyết của Trung ương, triển khai thực hiện toàn diện đồng bộ các nhiệm vụ công tác xây dựng Đảng.
Tăng cường công tác giáo dục chính trị tư tưởng gắn với đẩy mạnh thực hiện chỉ thị 05 của Bộ Chính trị.
Đã xây dựng nhân rộng các mô hình tốt, cách làm hay, nâng cao tinh thần trách nhiệm của cán bộ đảng viên.
Góp phần cải cách hành chính, cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, thu hút nguồn lực cho phát triển kinh tế xã hội.
Thời gian tiếp theo, Tỉnh ủy Tuyên Quang tiếp tục thực hiện tốt nhiệm vụ cấp bách về xây dựng Đảng.
Trọng tâm là kiên trì kiên quyết thực hiện có hiệu quả nghị quyết Trung ương 4 khóa 11.
Nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 gắn với tiếp tục đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Xây dựng hệ thống chính trị và đội ngũ cán bộ đảng viên trong sạch vững mạnh, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ.